Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện số 38 đề nghị các tỉnh thành phố.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thường xuyên cập nhật tình hình thời tiết, diễn biến không khí lạnh.
Rét đậm rét hại để chính quyền các cấp người dân, nhất là ở vùng cao biết và chủ động phòng chống.
Trong đó yêu cầu các địa phương thành lập đoàn công tác với sự tham gia của các cơ quan chuyên môn.
Về cơ sở kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi, cây trồng.
Hướng dẫn áp dụng các biện pháp kỹ thuật kết hợp với kinh nghiệm truyền thống của người dân địa phương.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người, nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Như hạn chế ra trời lạnh, mặc đủ ấm, không dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Cho vật nuôi, cây trồng, thủy sản nhằm giảm thiểu mức độ thiệt hại về sản xuất.
Chú trọng đàn đại gia súc và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.